Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 26 tháng 7 cho tới khi có thông báo mới.
Các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải đóng cửa trước 17 giờ là thay vì 22 giờ như trước kia.
Quy định mới này là một trong những biện pháp tăng cường chống dịch.
Siết chặt chỉ thị 16 cũng như là việc người dân không được đi lại sau 18 giờ.
Cụ thể tại hệ thống Vinmart và Vinmart Cộng, Co.opstar, Co.op Food sẽ linh động trong khung giờ.
Từ 7 giờ sáng đến 17 giờ thay vì 7 giờ đến 22 giờ như trước đó.
Còn tại hệ thống Bixi cũng điều chỉnh mở cửa sớm hơn 1,5 tiếng là 7 giờ và đóng cửa vào 17 giờ thay vì 22 giờ.
Tương tự, Aeon Mall, Mega Market cũng đồng loạt thông báo thay đổi giờ mở cửa sớm hơn 30 phút đến một tiếng.
Và cùng đóng cửa trước 17 giờ.
Cũng như các siêu thị khác, hệ thống siêu thị Co.opmart cũng đã nhanh chóng điều chỉnh khung giờ phục vụ khách.
Theo ghi nhận tại siêu thị Co.opmart Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Để tuân thủ nghiêm việc đóng cửa trước 17 giờ, siêu thị đã khẩn trương căng băng rôn và dán thông báo thời gian phục vụ khách.
Cụ thể, thời gian mở cửa sẽ là từ 7 giờ 30 sáng đến 15 giờ chiều.
Sau 15 giờ sẽ không nhận khách.
Đối với khách hàng đã vào trong mua sắm trước 15 giờ sẽ được hoàn tất lựa chọn và thanh toán trong vòng 30 phút.
Việc đóng cửa thì siêu thị đã thực hiện đúng là Triều Diệu sẽ mở cửa từ 7 giờ rưỡi sáng đến 15 giờ chiều.
Và sau khi đặt sập cửa xuống thì nhân viên cũng chỉ đi làm một ca thôi.
Hàng hóa thì tụi chị cũng chuẩn bị đủ để bán cho một ca làm việc.
Về phía người dân, một số ý kiến cho rằng việc thay đổi giờ có thể làm cho những người còn phải đi làm bị ảnh hưởng.
Bởi khi hết giờ làm việc thì cũng là thời gian các siêu thị đóng cửa.
Nhưng đa phần đều cho biết không ảnh hưởng gì nhiều.
Hơn nữa, hãy vì trước tình hình chung mà tự chủ động thời gian mua sắm hoặc tạm hy sinh cái lợi trước mắt của cá nhân.
Mình nghĩ là có giờ nào thì cũng không thành vấn đề.
Cũng cả 2 tháng nay thì hầu như là buổi tối cũng ở nhà không mà.
Mình đâu có đi đâu ra ngoài.
Nên là bây giờ nếu bây giờ 6 giờ hay là thậm chí 3 giờ 4 giờ thì cũng thành vấn đề.
Chỉ có vất vả cho mấy người đi làm ở ngoài thôi chứ mình thì suốt ngày ở nhà thì cũng không vấn đề gì.
Tại cuộc họp vào chiều qua 25 tháng 7, Phó Bí thư Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố sẽ siết chặt các quy định giãn cách xã hội, người dân tuyệt đối ở nhà, chỉ ra ngoài nếu có công việc thiết yếu.
Theo đó, sau 18 giờ, người dân sẽ không được ra đường nếu không thuộc trường hợp cấp bách.
Khi việc ra đường bị giới hạn, thành phố sẽ tăng cường cung ứng hàng hóa, hỗ trợ người hoàn cảnh khó khăn.
Chính quyền cũng sẽ xử lý tốt hơn các tình huống y tế khẩn cấp mà người dân yêu cầu.